Nhằm kịp thời hỗ trợ khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã nhanh chóng khắc phục khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Ubnd tp Hcm vừa giao Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp Hcm đề xuất gói tín dụng ưu đãi cho các hợp tác xã vay.
Để xây dựng kho bãi, nhà xưởng chế biến, tái cấu trúc sản xuất ngay sau khi hết dịch.
Khuyến khích các ngân hàng thương mại ưu tiên hỗ trợ các hợp tác xã tiếp cận nguồn vốn nhanh chóng khi hợp tác xã có nhu cầu vay vốn.
Ubnd tp Hcm cũng giao Cục Hải quan đề xuất giảm phí liên quan đến logistics, thủ tục hải quan để tạo điều kiện cho hợp tác xã giảm chi phí và nhập khẩu vật tư.